Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hồ Chí Minh đã tiến hành ca phẫu thuật tách rời cặp song sinh dính nhau ở phần bụng và chung một lá gan.
Hai bé gái song sinh chỉ vừa chào đời cách đây hơn một tháng.
Hai bé gái dính nhau từ phần ức xuống phần bụng đã được phát hiện từ trong thai kỳ.
Sau khi được sinh ra tại Bệnh viện Từ Dũ, hai bé đã được chuyển sang Bệnh viện Nhi Đồng 1 để nuôi dưỡng, theo dõi và chuẩn bị phẫu thuật tách rời.
Hai bé gái có phần gan dính nhau, thông nối mạch máu trong gan và chưa phát hiện các dị tật về hệ tiêu hóa, tim mạch.
Sáng ngày 2 tháng 10, các bác sĩ tiến hành phẫu thuật tách rời. Sau hơn 4 giờ thực hiện, các bác sĩ đã tách rời thành công hai bé gái.
Hiện hai cháu đang được hồi sức tích cực. Đây là ca phẫu thuật tách rời ở độ tuổi nhỏ nhất từ trước đến nay tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.